Tại Tây Nguyên, về đêm và sáng trời rét với nhiệt độ thấp nhất ở mức là 16 đến 19 độ và nhiệt độ cao nhất là 25 đến 28 độ. Khu vực các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ và nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ. Riêng miền Đông có nơi xấp xỉ 34 độ. Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, gió trên biển Đông đang trên đà giảm dần về cường độ. Tại phần phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông còn có gió đông bắc mạnh cấp 6, biển động. Các nơi khác, gió đông bắc phổ biến có cường độ khoảng cấp 5. Ngoài ra, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, còn có mưa rào và dông rải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm và tiềm ẩn nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh. Nhiệt độ trên cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều ở dưới mức là 29 độ. Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, nhiều mây không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 12 đến 21 độ.